Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án giết người vừa xảy ra tại Đắk Lắk.
Nghi phạm Nguyễn Văn Nghĩa trú tại huyện Chư Quynh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt bị can để tạm giam và điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân là anh Bùi Hữu Lương, 42 tuổi, là hàng xóm của Nghĩa, do có mâu thuẫn lại sẵn hơi men, Nghĩa đã mang dao sang nhà chém anh Lương vào vùng cổ.
Mặc dù vết chém chỉ để lại thương tích 4%, nhưng xét thấy hành vi của Nghĩa là côn đồ, dùng hung khí nguy hiểm chém vào vùng trọng yếu trên cơ thể của người khác.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ căn cứ để khởi tố Nghĩa về tội giết người.
Triệt phá vụ án sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Huy, trú tại huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Huy là lập trình viên đã thiết lập sàn giao dịch tiền ảo market pr09 com, phát hành đồng tiền ảo MKC rồi bán cho người khác quản trị điều hành.
Huy khai nhận thiết lập sàn giao dịch theo yêu cầu của đối tượng quản trị, điều hành có nguồn gốc từ Anh, có giấy phép hoạt động, đồng thời tạo chu kỳ 15 ngày tăng giá để thu hút lôi kéo nhà đầu tư.
Khi nhà đầu tư mua đồng MKC thì toàn bộ số tiền đầu tư sẽ bị khóa, không rút ra được.
Từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021, sàn đã thu hút hơn 2.000 nhà đầu tư với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Ngoài ra, Huy còn thiết lập 8 sàn giao dịch tiền ảo khác bán cho các đối tượng khác điều hành để chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố 6 bị can về tội cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Sáu đối tượng này đã có hành vi khống chế trái pháp luật, đánh đập một công dân từ khu vực phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên đến thành phố Sông Công.
Rồi yêu cầu người này nộp số tiền 60 triệu đồng. Khi đã đưa đủ 60 triệu đồng, nhóm của Vụ mới thả tự do cho bị hại.
Công an huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định vừa làm rõ một vụ cướp giật tài sản tại tiệm vàng xảy ra trên địa bàn.
Vào tối ngày 7 tháng 1, nam thanh niên hỏi mua nhẫn vàng tại hiệu vàng Minh Đức.
Lợi dụng chủ tiệm vàng mất cảnh giác, thanh niên này đã chạy ra ngoài điều khiển xe máy rồi bỏ chạy.
Đến 3 giờ sáng ngày mười tháng 1, công an huyện Hải Hậu đã có đủ tài liệu căn cứ xác định đối tượng gây ra vụ án là Nguyễn Văn Hậu.
Sinh năm 1998, trú tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Sau khi gây án, Hậu lẩn trốn tại một nhà trọ thuộc huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Công an huyện Hải Hậu đã ra lệnh bắt khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Hậu.
Thu giữ một xe máy là phương tiện gây án, xác minh thu giữ một nhẫn vàng là vật chứng trong vụ án mà Hậu đã bán để tiêu xài cá nhân.
Điều tra mở rộng vụ án, đối tượng khai nhận còn gây ra hai vụ cướp giật tài sản khác chỉ trong một thời gian ngắn.
Gần đến Tết Nguyên đán thì tình trạng buôn bán pháo lậu diễn biến phức tạp.
Các đối tượng ở huyện Yên Thành và Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã cấu kết hình thành đường dây mua bán pháo nổ số lượng lớn.
Đường dây này vừa bị công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An triệt phá, thu giữ gần 140 kg pháo nổ.
Bốn đối tượng tham gia đường dây gồm Nguyễn Văn Phượng, Hoàng Văn Thám, Hoàng Văn Thao và Nguyễn Văn Quế cùng chú tại huyện Yên Thành.
Từ đầu tháng 1 năm 2022 cho đến nay, Quế nhiều lần mua pháo ở huyện Diễn Châu, sau đó bán lại cho Thám, Thao và Phượng cùng những người có nhu cầu mua.
Sau khi mua được pháo từ Quế, ba đối tượng đã liên hệ với các đối tượng khác ở Quỳnh Lưu, Hoàng Mai để bán kiếm lời.
Trong 2 ngày vừa qua, câu chuyện về một người đàn ông mà giờ đây nhiều người gọi anh là anh hùng đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của người dân.
Đó là anh Trung Văn Nam quê ở huyện Nông.
Tỉnh Thanh Hóa đã bất chấp hiểm nguy lao vào đám khói cuồn cuộn để tìm cách cứu mạng cháu bé bị kẹt ở bên trong.
Hành động dũng cảm cứu người của anh Trung Văn Nam đã được Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc gửi thư khen.
Trong thư, Chủ tịch nước viết.
Cảm ơn anh, người có tấm lòng dũng cảm và một trái tim nhân hậu, một sức khỏe tốt đã cứu một gia đình thoát cảnh tang thương.
Những hình ảnh khốc liệt từ hiện trường vụ cháy.
Thế nhưng trong sự khốc liệt ấy.
Sáng lên câu chuyện ấm áp, thông điệp tươi đẹp về tình người.
Trưa ngày 12 tháng 1, khi biết có vụ cháy xảy ra cạnh nhà.
Anh Trung Văn Nam cùng anh Dương Ngọc Vũ chạy ra xem.
Khi nhận thấy có người mắc kẹt trên tầng, ngay lập tức hai anh đã tìm cách cứu người.
Hình ảnh tại hiện trường đã cho thấy.
Nếu anh Nam không kịp đưa cháu bé ra ngoài.
Vì chỉ vài giây nữa.
Thôi, tính mạng cháu bé đã bị đe dọa.
Khi mà đứng ở trên đấy mà trực tiếp ở trên đấy.
Thì lúc đấy thì cảm giác khi mà cứu bé ra rồi cảm giác rất thoải mái rồi.
Nhưng mà khi mà tối về mà nằm ngủ.
Nhiều khi mở điện thoại ra nhìn xem lại cái cảnh đấy.
Thì lúc đấy cứ trong đầu óc cứ tưởng tượng là nhìn thấy.
Cái tiếng nghe cái tiếng của biết.
Kêu ở trong đấy, lúc đấy bắt đầu mới sợ.
Chứ còn khi mà trèo lên thì không, lúc đấy không thấy sợ gì cả.
Ngay khi những hình ảnh từ hiện trường vụ cháy được người dân chia sẻ lên mạng xã hội.
Hàng triệu người bày tỏ sự xúc động, cảm phục.
Trước tinh thần dũng cảm quên mình để cứu người của anh Trung Văn Nam.
Còn với người thân của cháu bé.
Anh Nam như người đã sinh ra cháu lần thứ hai.
Anh Nam anh đã bất chấp cái việc đó để anh cứu cháu mình.
Thì suốt đời cháu mình.
Và mình không thể nào quên ơn.
Thì cái việc mà anh Nam thực hiện được.
Nó là một cái việc rất là đáng tuyên dương và hiệu quả.
Trong cái thời điểm mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chưa kịp đến tới nơi.
Đã kịp thời là cứu được cháu bé trong cái hoàn cảnh nguy hiểm.
Khi mà xem được cái clip anh trưng.
Nam cứu cháu bé ở trong một cái ngôi nhà mà đang bốc cháy ngùn ngụt như thế.
Thì em cảm thấy rất là thực sự.
Rất là khâm phục.
Anh bởi vì chỉ cần muộn một tích tắc thôi.
Thì em bé sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Cho nên là em là cực kỳ tâm phục bởi vì cái tinh thần xả thân.
Vì người khác của mình làm.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã viết trong thư khen gửi anh Trung Văn Nam.
Hãy dập tắt những nguy cơ gây ra cháy nổ.
Nhưng hãy lan tỏa ngọn lửa của tình yêu thương.
Của sự nghĩa hiệp đến cộng đồng.
Tiếp tục với thông tin về y tế.
Phải hoàn tất tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi bổ sung nhắc lại trong quý i năm 2022.
Đây là nội dung trong công điện về việc tăng cường công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Mà Bộ trưởng Bộ Y tế gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố tăng cường chỉ đạo việc đẩy nhanh hơn nữa.
Tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Khẩn trương hoàn thành tiêm đủ liều cơ bản cho người từ mười hai tuổi trở lên trong tháng 1 năm 2022.
Và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý I năm 2022.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương giả soát, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Sau khi giả soát, khẩn trương tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Đồng thời quản lý bảo vệ tối đa các đối tượng nguy cơ cao như là người già, người có bệnh nền.
Người suy giảm miễn dịch, phụ nữ có thai.
Đảm bảo được tiêm chủng đủ liều, được tiếp cận các dịch vụ y tế nhanh nhất, tốt nhất ngay tại địa phương.
Tổ chức tiêm các điểm tiêm chủng lưu động, bố trí tiêm tại nhà cho những người đi lại khó khăn.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi bản tin nhịp sống.
Kính thưa quý vị, sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp các đơn vị.
Nghiệp vụ công an tỉnh Bình Thuận đến hiện trường ba lô đất tại dự án Tân Việt Phát 2.
Thuộc thành phố Phan Thiết để xác định hiện trường là các lô đất này.
Phục vụ công tác điều tra xác minh, giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Do Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thủ lý.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn mời chủ dự án, cơ quan quản lý đất đai.
Tại địa phương cùng đến hiện trường để xác minh tình trạng, vị trí ba lô đất của dự án này.
Được biết cả ba lô đất 18, 19 và 20 nằm trong dự án thuộc phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Do công ty cổ phần Tân Việt Phát 2 làm chủ đầu tư và được Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Giao đất từ năm 2017, diện tích ba lô đất khoảng 92.000 m2. Đây là động thái mới nhất.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an sau khi có quyết định tiếp tục điều tra xác minh.
Giải quyết nguồn tin tố giác tội phạm liên quan đến các dự án đất đai bị người dân tại Bình Thuận tố cáo.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 1, Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa phát hiện 28 người dương tính với chất ma túy.
Trước đó, vào khoảng 1 giờ ngày 13 tháng 1, Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu tiến hành kiểm tra hành chính.
Một cơ sở karaoke trên địa bàn ấp 3 thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Lúc này bên trong cơ sở có 6 phòng hát đang hoạt động với hàng chục người khách.
Tra lực lượng công an phát hiện tại các phòng hát có nhiều gói ni lông trong suốt đã qua sử dụng, 6 viên nén, 4 đĩa sành.
Bên trên có dính các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu tiến hành mời 39 người là khách, nhân viên của quán.
về cơ quan công an làm việc.
Qua test nhanh, có 28 trên 39 người dương tính với ma túy.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều ngày 14 tháng 1, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm.
Đang tạm giữ 5 đối tượng để điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là nhóm đối tượng chuyên bẻ khóa đột nhập nhà dân trong thời gian gần đây.
Theo điều tra ban đầu vào ngày 6 tháng 1, chị Nguyễn Thị Ngân, ngụ phường 16 quận Gò Vấp.
Phát hiện bị kẻ trộm phá khóa đột nhập vào nhà lấy mất ba nhẫn vàng.
Đến chiều cùng ngày, chị Phan Thị Đan Thùy, ngụ phường 16 quận Gò Vấp nhận tin báo của hàng xóm.
Có người đột nhập vào nhà lục tung đồ đạc và lấy mất hai máy tính xách tay.
Một dây chuyền vàng.
Nhẫn vàng với tổng trị giá khoảng 35 triệu đồng nên đã đến trình báo công an.
Theo đó, từ nguồn tin trình báo, tố giác tội phạm, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Tiến hành truy xét và phát hiện các đối tượng nghi vấn đang ở một nhà trọ.
Số 66 đường 59 phường 14 quận Gò Vấp nên mời về làm việc.
Tại cơ quan công an, Cao Quý Đăng sinh năm 1972 khai nhận hành vi phạm tội.
Ngoài ra, công an còn tạm giữ Trương Mộng Uyên sinh năm 1982, Cao Quốc Oai.
Nguyễn Thị Thanh Xuân và Dương Công Thảo để điều tra về tội tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Tại phiên tòa phúc thẩm diễn ra ngày 14 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại tp hcm đã tuyên bác kháng cáo của tất cả các bị cáo.
Và nguyên đơn dân sự có kháng cáo trong vụ án tại Ngân hàng Đông Á.
Ông Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc bị tuyên y án là chung thân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định cựu tổng giám đốc Đông Á Ben Trần Phương Bình.
Đóng vai trò chủ mưu cầm đầu trong vụ án.
Bị cáo Bình đã chỉ đạo các nhân viên thực hiện hàng loạt các hành vi phạm tội.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho ngân hàng, do đó cần phải có mức án nghiêm khắc để trừng phạt và răn đe.
Hội đồng xét xử bác kháng cáo của bị cáo Trần Phương Bình, tuyên phạt bị cáo tù chung thân về tội.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Phùng Ngọc Khánh, nguyên Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần M&C, 18 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo còn lại được xác định là đồng phạm giúp sức cho bị cáo Bình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt mức án từ 2 năm tù treo đến 7 năm tù giam.
Đồng thời về dân sự, hội đồng xét xử cũng không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo.
Kháng cáo của nguyên đơn dân sự và người liên quan.
Kính thưa quý vị.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã ký văn bản thu hồi văn bản có nội dung là đề xuất người có bằng lái.
Dưới một năm không chạy ô tô quá 60 km trên một giờ và không chạy xe trên cao tốc.
Trước đó ít ngày thì sở này đã đưa ra đề xuất trên và gặp phải nhiều ý kiến trái chiều từ dư luận.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết đã có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Để thu hồi văn bản 13497 về một số ý kiến góp ý khi sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư.
Năm 2019 và thông tư 12 năm 2015 quy định về đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Trong quá trình nghiên cứu góp ý sửa đổi các thông tư của Bộ Giao thông Vận tải, Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố có tham khảo kinh nghiệm của một số nước trên thế giới.
Tuy nhiên, nhận thấy việc tham khảo đánh giá chưa được đầy đủ và chặt chẽ.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố xin thu hồi văn bản nêu trên.
Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ khẩn trương nghiên cứu, hoàn chỉnh các nội dung góp ý.
Và gửi về Bộ Giao thông Vận tải trong thời gian sớm nhất.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có đề xuất Bộ Giao thông Vận tải xem xét quy định về việc.
Người có giấy phép lái xe ô tô trong vòng một năm kể từ ngày cấp lần đầu không chạy quá tốc độ 60 km trên giờ.
Và không chạy xe trên cao tốc.
Việc này nhằm đảm bảo an toàn giao thông đường bộ, hạn chế tai nạn xảy ra, đặc biệt là đối với những người.
Mới được cấp giấy phép lái xe.
Tết Nguyên đán năm 2022 đang đến gần và cũng là thời điểm mà nhiều doanh nghiệp đẩy nhanh tốc độ sản xuất.
Kinh doanh chưa kịp hoàn tất các hợp đồng.
Và đây cũng là thời điểm mà vấn đề cháy nổ thường diễn ra hết sức phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro.
Do đó thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã phối hợp với đội phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức và nhà máy lọc dầu Cát Lái tổ chức buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Buổi diễn tập nhằm đánh giá năng lực, hiệu quả trong phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở có nguy cơ cao về cháy nổ.
Tình huống giả định tại một bể chứa hàng ngàn lít dầu của nhà máy lọc dầu Cát Lái bất ngờ có lửa và nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Mặc dù có hệ thống phun bọt được kích hoạt từ sớm nhưng không ngăn được đám cháy.
Đám cháy tỏa ra nhiều khói khí độc.
Nhiệt độ đám cháy tăng cao đe dọa đến tính mạng và sức khỏe của cán bộ công nhân viên đang làm việc tại thời điểm xảy ra sự cố.
Nhận tin báo, ngay lập tức lực lượng chữa cháy và phương tiện tại cơ sở được điều động tới.
Tuy nhiên lúc này chỉ có thể phun nước, bọt làm hạ nhiệt.
Nhận tin báo, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã điều động hàng trăm chiến sĩ, xe thang, robot tới hiện trường phun bọt.
Sau 15 phút, ngọn lửa đã bị dập tắt.
Đối với các sự cố cháy nổ, vai trò trong công tác cứu nạn cứu hộ, chữa cháy và chống cháy lớn, cháy lan của cơ sở đóng vai trò đặc biệt quan trọng.
Điều này giúp hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Tại những nơi có nguy cơ cao về cháy nổ lại càng đòi hỏi lực lượng chữa cháy và thiết bị chuyên nghiệp hơn.
Lực lượng của nhà máy thì bao gồm 25 chiến sĩ thuộc lực lượng phòng cháy chuyên ngành.
Mình tuyển từ lực lượng phòng cháy chuyên ngành.
Và tất cả những cái thiết bị ở.
Cơ sở này là đều đạt cái tiêu chuẩn là kho xăng dầu cấp 1.
Thì nó bao gồm phần chính là nó bao gồm hai cái xe chữa cháy.
Và tất cả các hệ thống mà form chữa cháy của nhà máy là đều lắp ở tất cả những vị trí cố định.
Và được vận hành thường xuyên.
Tức là hàng tháng, hàng tuần là tất cả các anh em phòng cháy đều.
Phải vận hành cái hệ thống này.
Để cho cái thiết bị mình đảm bảo là sẵn sàng đưa vào hoạt động.
Sau cái cuộc thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại nhà máy lọc dầu Cát Lái hôm nay.
Thì chúng tôi cũng sẽ có đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn đối với các cơ sở mà có tiếp nhận cũng như là lưu trữ cái xăng dầu.
Để tăng thêm sự an toàn cho các cơ sở.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng sẽ tăng cường các thực tập phương án.
Thì trong năm 2022 đến đây.
Thì chúng tôi cũng sẽ tăng cường thêm cái nghiệp vụ.
Cái hiệp đồng tác chiến cũng như là cái sự sẵn sàng của lực lượng cơ sở và lực lượng chuyên nghiệp.
Qua cái thực tập này thì cũng mong là người dân cũng tiếp tục nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Và nhất là trong cái mùa Tết Nguyên đán sắp tới.
Để cho một xã hội chúng ta, thành phố chúng ta được an toàn.
Thông qua diễn tập, đại diện lãnh đạo cảnh sát chữa cháy thành phố khuyến nghị đến mọi người dân.
Cơ sở sản xuất, các công ty, nhà máy, xí nghiệp đóng tại thành phố.
Cần luôn đề cao cảnh giác với các nguồn điện, nguồn nhiệt.
Đối với sinh hoạt nấu nướng, thờ cúng trong những ngày lễ Tết.
Phải luôn có người giám sát và đảm bảo tắt bếp trước khi ra khỏi bếp.
Với các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cần lưu ý đến nguồn nhiệt, nhất là tránh quá tải nguồn điện.
Sau khi tái khởi động ngành du lịch nói chung và du lịch Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đã cho thấy là nhiều tín hiệu tích cực.
Và thời điểm này thì các doanh nghiệp lữ hành đã xây dựng và mở bán tour du lịch Tết Nguyên đán.
Với những thay đổi linh hoạt nhằm đáp ứng nhu cầu của du khách trong tình hình mới.
Dù thành phố đã dần quay trở lại nhịp sống bình thường.
Chị Thảo Nguyên vẫn khá đáng đo trước khi đưa ra quyết định cùng mẹ đi du lịch dịp Tết Nguyên đán.
Bây giờ dịch bệnh cũng đã được kiểm soát tốt hơn.
Em cũng muốn là cùng với mẹ em trong dịp Tết này.
Mình cũng đi đến một nơi nào đó để mà có thể cùng vui xuân cũng như là thư giãn trong một năm vừa rồi.
Nhưng mà dịch bệnh thì đương nhiên là vẫn còn mà vẫn phải đảm bảo tính an toàn.
Em cũng dự kiến là chắc là sẽ đi đâu đó gần gần khu vực thành phố của mình thôi.
Và đương nhiên là địa phương đó thì cần phải đảm bảo là kiểm soát dịch tốt ạ.
Theo lãnh đạo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau thời gian giãn cách, tâm lý của khách du lịch có những thay đổi nhất định.
Những tour ngắn, khoảng cách di chuyển gần và đảm bảo yếu tố an toàn phòng chống dịch được ưu tiên lựa chọn.
Cái đánh giá của Google trong cái hội thảo về du lịch thông minh.
Trong ngày hội du lịch thì Google họ cũng có đánh giá là.
Xu hướng của du khách khi mà tìm kiếm một cái tour.
So với lúc trước thì cái thời gian họ dành để họ tìm kiếm và lấy thông tin về một cái tour du lịch nó dài hơn.
Thì có nghĩa là họ chú trọng hơn về cái chất lượng của cái tour.
Họ không có đi nhiều nơi mà họ chỉ có tập trung là một nơi.
Nhưng mà họ sẽ tận hưởng được tất cả các cái dịch vụ khác nhau.
Đó là lý do mà ngành du lịch thành phố mà ngay khi mở cửa lại thì chúng tôi có đi.
Khảo sát phải thứ nhất là đảm bảo được cái chất lượng của các cái điểm đến.
Cũng như là chất lượng của các tour.
Để chúng tôi mong là cái chất lượng nó sẽ đi kèm theo với cái chi tiêu của khách.
Tại mọi điểm đến thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh các điểm đến khu vực phía Bắc, miền Trung Tây Nguyên, dịp Tết năm nay.
Hành trình khám phá ngay tại tp hcm hoặc các địa phương khu vực Đông Nam Bộ.
Đồng bằng sông Cửu Long với những trải nghiệm mới đang nhận được nhiều sự quan tâm của du khách.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh, các hành trình khám phá thành phố quen mà lạ.
Được hoàn chỉnh và đưa vào phục vụ từ cuối năm 2021.
Như Từ Sài Gòn xưa đến thành phố Hồ Chí Minh hôm nay, Ngày bình yên trên vùng đất thép Củ Chi.
Hay các hành trình tham quan di tích lịch sử, thăm các làng nghề truyền thống.
Được khá nhiều du khách lên kế hoạch đặt tour.
Đại diện một số doanh nghiệp lữ hành cho biết, không quá kỳ vọng một mùa Tết nhộn nhịp.
Mà sẽ tập trung nâng cao chất lượng, đáp ứng nhu cầu của du khách.
Chúng tôi chỉ đưa ra các cái sản phẩm nó phù hợp, nhắm đến các cái đối tượng khách hàng gia đình.
Và chủ yếu là tạo cho du khách đầu tiên là cái sự an toàn, thứ hai nữa là thư giãn.
Và có các cái hoạt động không tập trung quá đông người để mà đón một cái Tết thật là vui vẻ.
Thật là thoải mái bên gia đình của mình.
Chúng tôi cũng đưa ra các sản phẩm cao cấp biệt lập ở các khu du lịch.
Để mà đáp ứng cái yêu cầu khách này.
Tết Nguyên đán năm 2022 thì chúng tôi không tập trung vào cái số lượng tour quá nhiều.
Mà chúng tôi chỉ chọn những hành trình mà mang tính chất có tính ổn định cao.
Đảm bảo được yếu tố an toàn và chúng tôi làm mới các sản phẩm.
Cũng như là đưa những điểm đến mới trong hành trình.
Và đặc biệt là trải nghiệm được cùng với gia đình cái không gian Tết.
Mà truyền thống của Việt Nam.
Các sản phẩm du lịch Tết đã hoàn thiện và tung ra thị trường.
Lượng khách mua tour combo bắt đầu nhiều hơn và đang tăng lên.
Điều du khách lẫn các công ty du lịch mong mỏi là dịch bệnh sẽ tiếp tục được kiểm soát tốt.
Để du khách có một mùa du xuân đón Tết trọn vẹn, an toàn.
Quý vị vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên 7 và sau đây thì Kim Thảo xin mời quý vị.
Cùng trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.